Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đấu tranh triệt xóa đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Võ Văn Quyên trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Thu giữ hơn 65 kg ma túy các loại cùng nhiều tăng vật khác.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1 năm 2024, ban chuyên án phát hiện bắt quả tang đối tượng Huỳnh Trung Dũng đang đưa ma túy cho Nguyễn Bảo Trấn.
Trên địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An. Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận.
Ma túy trên là của Võ Văn Quyên đưa đi để giao cho người khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quyên, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ hơn 64 kg ma túy các loại cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Quá trình đấu tranh, Quyên khai nhận đã nhận ma túy từ Campuchia rồi ngụy trang thành các gói quà gửi cho các đối tượng thông qua ứng dụng giao hàng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm 3 đối tượng đầu mối mua ma túy của Quyên thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh và thu giữ gần 700 gram ma túy các loại.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 100 người bằng hình thức là đặt villa nghỉ dưỡng giá rẻ.
Nguyễn Trúc Viên trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn quảng cáo đặt phòng nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 100 người với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, trong đó có hai bị hại ở tỉnh Quảng Ninh.
Viên thường xuyên thay đổi địa điểm phạm tội khiến cho việc xác định nơi lẩn trốn của đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ Viên tại căn trung cư Mường Thanh, Viễn Triều, thành phố Nha Trang cùng với các thiết bị gây án.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Tuấn Kiệt quê ở tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo quê ở tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu đã bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ Bạo là đồng bọt với Kiện, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường, tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng để đem đi tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau chia làm nhiều mũi đã bao vây và triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền tại phần đất trống thuộc ấp Quảng Phú, xã Tân Hưng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố có liên quan triệt phá nhóm 32 đối tượng người Việt Nam làm việc tại nước ngoài, giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 200 tỷ đồng của nhiều bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước. Đây là chuyên án giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền.

cảnh sát hình sự công an tỉnh cà mau chia làm nhiều mũi đã bao vây và chìa xóa tụ điểm đá gà an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền
cảnh sát hình sự công an tỉnh cà mau chia làm nhiều mũi đã bao vây và chìa xóa tụ điểm đá gà an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền tại phần đất chống thuộc an tiền